Tại Hà Nội đã khai mạc hội thảo ASEAN Liên Hợp Quốc lần thứ bảy.
Trong khuôn khổ hội thảo đã diễn ra cuộc đối thoại khu vực lần thứ năm.
Về hợp tác chính trị an ninh với chủ đề.
Tập trung phối hợp hỗ trợ Viện ASEAN về hòa bình và hòa giải.
Đối thoại khu vực lần thứ 5 về hợp tác chính trị an ninh diễn ra trong 2 ngày.
Từ ngày ba đến ngày 4 tháng 12 năm 2020.
Đối thoại khu vực lần thứ 5 với chủ đề tập trung hỗ trợ các hoạt động của AIPR.
Là đề xuất của Việt Nam nhằm tăng cường hợp tác giữa ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Thể hiện đóng góp tích cực của Việt Nam trong vai trò là chủ tịch kế tiếp của ASEAN.
Và ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thời gian tới.
Đối thoại khu vực lần thứ 5 về hợp tác chính trị an ninh sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Từ ngày 3 đến ngày 4 tháng 12 năm 2019 tại Hà Nội.